Tại khu vực miền Bắc và miền Trung thì thời tiết chuyển rét đậm cũng là lúc người dân sử dụng các biện pháp chống rét.
Trong đó thì đốt than củi, than tổ ong hay than hoa là cách sưởi ấm của một số người.
Thế nhưng theo các chuyên gia thì những cách làm này tiềm ẩn nguy cơ ngộ độc khí co.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và thậm chí là gây tử vong.
Một cháu nhỏ ở xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã tử vong vì ngạt khí do gia đình đốt than trong phòng để sưởi ấm.
Trước đó tại Quảng Bình, ghi nhận 4 trường hợp trong một gia đình ngộ độc khí CO do đốt than củi sưởi ấm trong phòng kín.
Trong đó hai cháu nhỏ tử vong tại nhà, còn người mẹ và một cháu bé được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai thường xuyên tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc khí co.
Hầu hết bệnh nhân đều nhập viện trong tình trạng nặng.
Theo các bác sĩ, khí co không màu, không mùi nên rất khó nhận biết.
Nếu đốt than ở phòng càng kín thì nguy cơ ngộ độc khí co càng tăng.
Ngộ độc khí carbon monoxide hay khí CO là ở Việt Nam xảy ra chủ yếu do người dân chúng ta đốt tất cả các nhiên liệu.
Ở trong phòng kín bằng các cách khác nhau.
Ví dụ như là dùng bếp than tổ ong, than củi, than hoa.
Khí CO là một khí rất là độc.
Tất cả những ai mà trong cái môi trường trong phòng có nồng độ cao như thế đều có thể bị tổn thương não hoặc là tử vong nhanh chóng.
Mặc dù đã được cảnh báo nhiều, nhưng những vụ ngộ độc khí do đốt than sửa vẫn liên tiếp xảy ra.
Người dân cần hết sức cảnh giác khi sửa ấm bằng cách đốt than như thế này.